Mới đây, đại diện Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cho biết, vừa cấp cứu thành công cho một trường hợp bệnh nhân nguy kịch sau khi chạy marathon.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Minh Huy, khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cho biết.
Sau 2 ngày điều trị tích cực, đến chiều ngày 21 tháng 5, sức khỏe của bệnh nhân TQT sinh năm một nghìn chín trăm.
quê ở tỉnh Bình Thuận đã có những chuyển biến tích cực.
Bệnh nhân T nhập viện được chẩn đoán bị hội chứng ly giải cơ vân phải lọc máu cấp do vận động nặng khi chạy marathon.
Trước đó vào lúc 17 h 54 phút ngày 19 tháng 5, bệnh nhân nhập viện tại khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng lờ mờ, bứt rứt.
Có cơn co giật, tư thở oxy qua mác và nước tiểu có màu nâu sậm.
Sau khi khai thác tiên sử và hội trần, bệnh nhân được chuyển nhập điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Các bác sĩ cho biết, bước đầu bệnh nhân được xử trí bù dịch, kiêm hóa nước tiểu, thuốc chống co giật và cho lọc thật cấp.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Minh Huy cho biết, bệnh nhân đã tỉnh táo, không còn co giật, tự ăn uống được, sinh hiệu ổn định, mạch khoảng 60 lần trên một phút, huyết áp 110 trên 70. Tuy nhiên, chức năng.
mạch khoảng sáu mươi lần trong một phút huyết áp một trăm mười trên bảy mươi tuy nhiên chức năng thận của bệnh nhân chưa hồi phục vẫn đang được lọc thận
bệnh nhân sẽ được tiếp tục theo dõi thêm hai ba ngày nữa để chức năng thận ổn định hơn
bệnh nhân sẽ không còn phải chạy thận nữa
bệnh nhân sẽ được tiếp tục theo dõi thêm hai ba ngày nữa để chức năng thận ổn định hơn
Theo thông tin từ ban tổ chức giải chạy Việt Nam Ultra Marathon năm 2024, vào tối ngày 23 tháng 3 năm 2024, trong quá trình tham gia giải chạy, một số vận động viên thấy vận động viên trước mặt có dấu hiệu sức khỏe bất ổn nên đã tiến lại gần để giúp đỡ.
Sau đó vận động viên này đã ngất xỉu.
Các vận động viên khác đã báo cho ban tổ chức.
Bốn thành viên bao gồm đội ngũ y tế và thành viên ban tổ chức đã được cử đến để sơ cứu, đưa vận động viên đến bệnh viện để cấp cứu.
Tuy nhiên, dù đã được các y bác sĩ nỗ lực cấp cứu nhưng vận động viên cũng đã không qua khỏi và tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống vào sáng ngày 25 tháng 3 năm 2024, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Triển Châu, huyện Mai Châu cũng đã xác nhận sự việc trên và cho biết nạn nhân tử vong là người Việt Nam.
Theo vị này, vận động viên tham gia cự ly 50 km. Khi về gần đích thì vận động viên có biểu hiện mệt rồi ngất xỉu và tử vong tại bệnh viện sau đó.
Quãng đường chạy xa, địa hình đồi núi vất vả, không may vận động viên bị ngất. Giữa được cấp cứu tuy nhiên không qua khỏi.
Vị này nói và cho biết trước khi tổ chức giải chạy, ban tổ chức đã yêu cầu các vận động viên khai báo sức khỏe và ký cam kết.
Thạc sĩ bác sĩ Đoàn Dư Mạnh, thành viên Hội bệnh mạch máu Việt Nam cho biết, các trường hợp tử vong trên đường chạy nói riêng và chơi thể thao nói chung, đa số đều liên quan đến các vấn đề về tim mạch.
Theo đó có khoảng 80 các trường hợp đột tử khi chơi thể thao, tham gia các giải chạy có liên quan đến các bệnh lý tim mạch từ trước, tuy nhiên không được phát hiện hoặc chủ quan nghĩ là nhẹ nên vận động gắng sức dẫn tới tử vong.
Phân tích về nguyên nhân trên, bác sĩ Mạnh cho rằng khi chạy, nhịp tim đã thay đổi, tim đập nhanh hơn, vì thế không thể kiểm soát được huyết áp.
Nhịp tim tăng nhanh, từ đó xuất hiện cơn thiếu máu lên não.
Khi đó có trường hợp gặp tình trạng choáng váng, sau vài phút sẽ trở lại bình thường nhưng họ không hề biết.
Đó là dấu hiệu cảnh báo cơn đột quỵ sắp xảy ra.
Theo bác sĩ Mạnh, những người bị ngưng tim khi gắng sức thường gặp các hội chứng.
Bệnh cơ tim phỉ đại hoặc hội chứng WPW.
Điều đáng nói, các hội chứng này đều không có yếu tố khởi phát mà bất ngờ xuất hiện gây ra rối loạn nhịp tim, tim đập nhanh.
Bình thường, tim đập 70 80 lần trên một phút, nhưng khi rối loạn nhịp tim tăng lên từ 300 đến 400 lần trên một phút. Điều này dẫn tới bệnh nhân ngất xỉu hoặc có thể ngừng tim ngay sau đó.
Ngoài ra, những người chạy bộ hoạt động gắng sức còn có thể gây hẹp, tắc nghẽn động mạch vành.
Rách động mạch cũng rất nguy hiểm, có thể dẫn tới tử vong.
Theo nghiên cứu của Hội Tim mạch Mỹ thực hiện vào năm 2009, cứ 100.000 người chạy marathon mới có 0,8 trường hợp tử vong.
Con số này thấp hơn đáng kể so với tỷ lệ tử vong trong thai sản, 8,6 ca tử vong trên 100.000 ca sinh.
Nguyên nhân tử vong do chạy marathon thường rất đa dạng, trong đó có ba nguyên nhân phổ biến.
Thứ nhất đó là về vấn đề tim mạch.
Thứ hai, đó là do mất cân bằng điện giải.
Và cuối cùng do thời tiết quá nắng nóng.
Các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng cuộc chạy marathon có thể dẫn tới sự gia tăng enzyme.
Các loại enzym này khi phát sinh sẽ gặp vấn đề và không nhận đủ máu.
Các lý do khác có thể bao gồm các vấn đề về tim chưa được chẩn đoán ra hoặc tiềm ẩn.
Một số lý do tại sao các vận động viên marathon thường gục xuống gần vạch đích là do sự tích tụ acid lactic trong máu trong quá trình chạy.
Gây ra tim nhịp đập bất thường và kiệt sức, căng thẳng về mặt cảm xúc.
Mất nước và say nắng.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Đỗ Quốc Phong, phó khoa hồi sức tích cực chống độc nội khoa Bệnh viện E cảnh báo.
Ngoài về vấn đề tim mạch, hoạt động gắng sức còn phải đối mặt với nhiều nguy cơ khác, trong đó có thể gây mất chức năng thận.
Theo đó, khi hoạt động gắng sức, các cơ sẽ phải hoạt động nhiều hơn, thiếu khối lượng tuần hoàn, dẫn tới không đủ cung cấp oxy cho máu tới các vùng cơ.
Điều này sẽ gây ra hiện tượng tổn hại chết tế bào cơ.
Quá trình tế bào cơ bị phân hủy sẽ tạo ra các chất trung gian lắng động tại thận và khi đó thận sẽ không thể kịp đào thải, gây ra suy thận cấp.
Bác sĩ Phong khuyên cáo, tất cả mọi người đều có thể gặp hiện tượng tiêu cơ vân, suy thận cấp nếu hoạt động gắng sức với cường độ cao.
Vì thế, khi hoạt động thể thao, lao động dùng nhiều lực, có hiện tượng đau mỏi cơ mệt nhiều, tụt huyết áp, cần phải đến ngay bệnh viện để được thăm khám.
Ngoài ra, với những trường hợp chạy đường dài, vận động viên có thể phải đối mặt với các tình trạng nguy hiểm khác như hạ đường huyết do mất năng lượng quá nhiều không bù kịp.
Đặc biệt, thiếu đường cung cấp cho não và tim có thể dẫn tới tình trạng choáng, nặng hơn có thể là đột quỵ não.
Hoặc cũng có thể gây ra tình trạng co mạch dẫn tới co thắt mạch máu, từ đó gây ra tăng huyết áp, có thể dẫn tới đột quỵ não hay co thắt mạch vành tim dẫn tới thiếu máu gây ra nhồi máu cơ tim.
Để đảm bảo an toàn khi chạy marathon nói riêng và nhiều hoạt động thể thao nói chung, mọi người cần khám sức khỏe kỹ lưỡng trước khi tham gia, nhất là sức khỏe về tim mạch.
Khi tham gia cần phải khởi động kỹ, đồng thời quá trình hoạt động có vấn đề bất thường cũng phải dừng ngay để báo cho lực lượng y tế.
Vậy, cần để làm gì để ngăn ngừa tử vong khi chạy thể dục?
Lắng nghe cơ thể trước khi chạy, nếu cảm thấy không khỏe, hãy hủy buổi tập, có thể cứu mạng của bạn.
Khi đó có quá nhiều yếu tố bất lợi, hãy nói không với chạy.
Kiểm tra tim thường xuyên. Siêu âm tim có thể phát hiện được 75% bất ổn ở tim, có thể dẫn tới các biến chứng về tim mạch, chết người trong quá trình chạy mà không cần một dấu hiệu cảnh báo nào.
Hãy chú ý lịch sử gia đình. Hãy kiểm tra xem có trường hợp đột tử tim nào trong gia đình bạn hay không. Hãy cho bác sĩ biết và khám sức khỏe định kỳ để bác sĩ có thể giúp bạn.